Trong không khí thiêng liêng đón chào năm mới Mậu Tuất 2018, đêm giao thừa ngày 15 tháng 2.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã về thăm, chúc Tết Đảng bộ và nhân dân thành phố Hà Nội.
Năm 2017, Hà Nội là một trong những địa phương hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu đề ra.
Tất cả 20 chỉ tiêu đều đạt kế hoạch, trong đó có 3 chỉ tiêu hoàn thành vượt mức.
Đảng bộ Hà Nội luôn coi trọng công tác xây dựng Đảng, triển khai hiệu quả các nghị quyết của Trung ương.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội đều chuyển biến tích cực, đời sống nhân dân được quan tâm, hộ nghèo giảm.
Năm 2018, thủ đô Hà Nội phấn đấu cùng thực hiện các mục tiêu của năm bản lề.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng thủ đô văn minh, xứng đáng với niềm mong đợi của cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng với những thành tựu của thủ đô Hà Nội.
Nhấn mạnh Hà Nội đã thực hiện xuất sắc nhiệm vụ được Trung ương giao.
Hà Nội xứng đáng là thủ đô, là thành phố đầu tàu của cả nước.
Hà Nội còn là mảnh đất lành để cả nước về với thủ đô làm việc và sinh sống.
Tổng Bí thư luôn tự hào là công dân, là đại biểu Quốc hội, là người con của quê hương thủ đô Hà Nội.
Luôn gắn bó và được nhân dân Hà Nội tin yêu.
Tổng Bí thư mong muốn Đảng bộ thành phố Hà Nội phát huy truyền thống thành phố Văn Hiến.
Anh hùng, thành phố hòa bình, thành phố được bạn bè ngợi ca là lương tri phẩm giá con người.
Chúc mừng năm mới.
Đảng bộ và nhân dân thành phố Hà Nội, Tổng Bí thư gửi tới mọi gia đình tình cảm trìu mến.
Chúc Hà Nội năm mới Mậu Tuất phát triển, tiếp tục là đầu tàu khỏe khoắn để kéo cả nước phát triển rực rỡ.
Trong đêm giao thừa, Tổng Bí thư đã đến dâng hương trước tượng đài Đức vua Lý Thái Tổ.
Người đã khai sáng ra kinh thành Thăng Long.
Cũng bên bờ hồ Hoàn Kiếm, Tổng Bí thư đã vào dâng hương tại đền Ngọc Sơn.
Nơi thờ Đức Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, vị anh hùng dân tộc, nhà văn hóa vĩ đại trong lịch sử Việt Nam.
Trong khoảnh khắc vô cùng thiêng liêng khi năm mới đang đến rất gần.
Tổng Bí thư đã hòa vào dòng người đón giao thừa, dừng lại trò chuyện với nhân dân Hà Nội, thăm hỏi các công nhân công ty môi trường.
Tất cả đều rộn rã tiếng cười và tình cảm đặc biệt dành cho Tổng Bí thư.
Gửi gắm niềm tin vào Đảng và sự chuyển mình của đất nước trong năm mới Mậu Tuất.